Thưa quý vị và các bạn, đúng ngày này cách đây 130 năm, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, tên lúc nhỏ là Nguyễn Sinh Cung, được sinh ra trong một gia đình nhà nho.
Nguồn gốc nông dân ở làng Hoàng Trù, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Là nơi có truyền thống đấu tranh kiên cường chống ách thống trị của thực dân phong kiến.
Với tinh thần yêu nước nồng nàn, thương dân sâu sắc, sự nhạy bén về chính trị.
Người đã bắt đầu suy nghĩ về những nguyên nhân thành bại của các phong trào yêu nước lúc bấy giờ.
Và quyết tâm ra đi tìm con đường để cứu dân cứu nước.
Cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một bản anh hùng ca.
Một tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa yêu nước, là nguồn cổ vũ lớn lao cho toàn thể dân tộc Việt Nam.
Người là kết tinh dạng ngời của đạo đức, trí tuệ, khí phách, lương tri của dân tộc và thời đại.
Người để lại cho Đảng ta, nhân dân ta, các thế hệ hôm nay và mai sau.
Một di sản tư tưởng vô cùng quý báu.
Tấm gương đạo đức, phong cách, lối sống sáng ngời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta.
Người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc.
Người chiến sĩ cộng sản, người chiến sĩ cộng sản quốc tế mẫu mực.
Danh nhân văn hóa thế giới và người đã hiến dâng toàn bộ cuộc đời của mình.
Cho độc lập của Tổ quốc và tự do hạnh phúc của nhân dân.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục là dịp để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của người.
Đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội, đưa đất nước ta ngày càng to đẹp hơn.
Như Bác Hồ kính yêu hằng mong đợi.
Thưa quý vị, về khu di tích Kim Liên Nam Đàn Nghệ An trong những ngày tháng năm này.
Nổi bật giữa hàng ngàn du khách từ mọi miền đất nước về thăm viếng.
Dâng hương, dâng hoa là hình ảnh các cán bộ chiến sĩ mang quân phục màu xanh.
Khi mà vừa gần gũi tiếp xúc với nhân dân, vừa trang nghiêm khi làm nhiệm vụ.
Và họ là những cảnh sát cảnh vệ đang ngày đêm canh giữ bình yên trên quê hương của Bác Hồ.
Dù ngày hay đêm, dù trời mưa hay trời nắng.
Những bước chân này vẫn đều đặn đi tuần tra canh gác.
Các địa điểm ở khu di tích Kim Liên.
Mục tiêu ở đây là chủ yếu là bằng các cái vật liệu dễ cháy.
Nên là nhất là mùa hè này, lượng khách đến tham quan rất chi là đông.
Hàng nghìn lượt người trên một ngày.
Nên là chúng tôi phải thường xuyên tăng cường công tác bảo vệ và tuần tra canh gác.
Để đảm bảo làm sao cho du khách vô ý là hút thuốc.
Hoặc là khói tác dụng hút thuốc để thắp hương để có thể gây cháy mục tiêu.
Nên là chúng tôi phải thường xuyên phối hợp và luân phiên canh gác bảo vệ 24 đến 24 tiếng.
Thứ hai nữa là trong cái chỗ mà số lượng du khách đến tham quan.
Kéo theo đó là không thể không có các đối tượng mà xấu.
Lợi dụng tình hình an ninh trật tự ở đây mà đông khách.
Thì chúng tiến hành các hoạt động là móc túi.
Nên là chúng tôi thường xuyên là công tác nắm tình hình.
Và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để nắm và bám sát đối tượng đấy.
Để xua đuổi chúng ra khỏi địa bàn.
Cũng như bắt giữ khi.
Có trường hợp xảy ra mất cắp.
Với nhiệm vụ đảm bảo an toàn tuyệt đối mục tiêu là khu di tích Kim Liên.
Đảm bảo an toàn cho du khách đến tham quan.
Đảm bảo an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa.
Diễn ra trên khu vực của di tích.
Làm công tác tiêu binh bảo vệ.
Đón các đoàn A1 A2 về dâng hương dâng hoa tại khu di tích.
Nên mỗi chiến sĩ làm nhiệm vụ này.
Phải đáp ứng nhiều yêu cầu về chuyên môn và phẩm chất chính trị.
Đây là một cái khu di tích quốc gia đặc biệt.
Của cả nước và là một cái nơi sinh hoạt tâm linh.
Phải nói là linh thiêng của mọi người con dân tộc Việt Nam.
Cho nên là anh em xác định cái nhiệm vụ chính trị được giao.
Là một cái nhiệm vụ nó có cái tầm ý nghĩa về lịch sử chính trị.
Chính vì như thế cho nên là cán bộ chiến sĩ ở đây.
Đều là những người.
Là được lựa chọn kỹ về phẩm chất đạo đức.
Về bản lĩnh chính trị và làm việc hết sức.
Để phục vụ tốt nhất cái nhiệm vụ chính trị được giao.
Quân số của tiểu đội cảnh sát bảo vệ khu di tích Kim Liên.
Thường từ 25 đến 30 chiến sĩ.
Đa phần là các cán bộ trẻ, sống xa gia đình.
Nhưng mọi sinh hoạt cuộc sống hàng ngày.
Vẫn được duy trì một cách nề nếp.
Bên cạnh việc bồi dưỡng công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Rèn luyện sức khỏe.
Lãnh đạo chỉ huy đơn vị còn thường xuyên làm công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Giáo dục niềm tự hào.
Được làm việc tại nơi đã sinh ra.
Vị lãnh tụ Chủ tịch Hồ Chí Minh cho cán bộ chiến sĩ.
Công tác nhiệm vụ tại mục tiêu ở quê hương Bác Hồ này.
So với khoảng cách gia đình tôi là rất xa.
Nhưng mà bản thân tôi cũng như là các cán bộ chiến sĩ ở đây.
Cũng rất là tự hào vì mình được công tác bảo vệ một mục tiêu rất quan trọng.
Nó gắn liền với gia đình cũng.
Gia đình cũng như các hiện vật của Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại.
Nên là anh em cán bộ chiến sĩ rất tự hào và an tâm tư tưởng công tác.
Còn ý nghĩa một điều nữa là mình cũng là một người con được sinh ra và lớn lên ở trên này.
Thì cũng rất là tự hào vinh dự.
Khi mình là một người con và một chiến sĩ công an trẻ.
Được phục vụ trên quê hương Bác.
Dù thời tiết nắng nóng, dù số lượng khách tham quan đông.
Dù vừa phải làm nhiệm vụ tuần tra canh gác, vừa làm nhiệm vụ hướng dẫn du khách vào tham quan.
Và chấp hành các quy định về đảm bảo trật tự công cộng.
Nhưng các chiến sĩ cảnh sát bảo vệ ở đây luôn tạo nên những ấn tượng tốt đối với du khách.
Về sự nghiêm túc mà thân thiện.
Bởi các anh tâm niệm rằng tình quân dân luôn được tạo dựng bằng những cử chỉ bình dị nhất.